Mua số ma túy trên của một người ở tỉnh Quảng Ninh với giá 84 triệu đồng mang về Ninh Bình bán kiếm lời.
Chiều ngày 3 tháng 10, Hải khoét ba hộp nước ngọt, cho số ma túy trên vào rồi xếp lẫn với các lon nước ngọt còn nguyên để cất giấu.
Hải đi taxi vào thành phố Ninh Bình, khi đến khu vực phường Vân Giang, thành phố Ninh Bình thì bị bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã quyết định tạm giữ hình sự đối với Hoàng Văn Hải để điều tra mở rộng.